Mở đầu là thông tin đến từ Bạc Liêu, đối tượng gây rối trật tự công cộng và dùng nhiều hung khí nguy hiểm.
Chống trả lực lượng chức năng khiến một cán bộ công an bị thương nặng.
Một đối tượng chú huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu đã bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra xử lý.
Về các hành vi chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích.
Theo đó vào khoảng 20 h ngày 30 tháng 1, đối tượng Huỳnh Văn Luân đi nhậu tại một quán nhậu.
Trên địa bàn thị trấn Phước Long, huyện Phước Long.
Sau khi nhậu say, đối tượng Luân có hành vi gây dối trật tự công cộng, đập phá đồ đạc và đánh chủ quán.
Nhận được tin báo, công an thị trấn Phước Long nhanh chóng đến hiện trường đảm bảo an ninh trật tự.
Khi thấy lực lượng chức năng đến, đối tượng Luân đã dùng các loại hung khí nguy hiểm như dao.
Chai thủy tinh, bình ga để chống trả lại.
Ném gạch đá gây thương tích nặng ở vùng mắt của đồng chí Thượng úy Trương Việt Thắng.
Công an viên công an thị trấn Phước Long.
Lực lượng công an huyện Phước Long nhanh chóng bắt giữ đối tượng, thu giữ toàn bộ tang vật có liên quan.
và đưa đồng chí Thắng đi cấp cứu điều trị tại bệnh viện.
Nóng giận thì mất khôn, nhất là sau những chén rượu ly bia càng đẩy mâu thuẫn lên cao trào dẫn đến những hậu quả đau lòng.
Tại Kiên Giang, sau khi nhậu xong lại thêm có mâu thuẫn từ trước đó.
Cho nên đối tượng Phạm Văn Hoài đã đâm bạn tử vong.
Sau một tuần nghị án, vào ngày 21 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Phạm Văn Hoài.
Tuổi, trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, 13 năm tù về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại số tiền trên 200 triệu đồng.
Theo cáo trạng, Hoài và Phong là bạn và cả hai phát sinh mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Vào tối ngày 16 tháng 7 năm 2020, sau khi uống rượu, Hoài lấy hai con dao bỏ vào túi quần.
Rồi đi đến nhà của Phong.
Khi gặp Phong đứng trước cửa nhà, Hoài đã lấy dao kề vào cổ đe dọa.
Thì bị người nhà của Phong can ngăn và tước dao trên tay của Hoài.
Ngay sau đó, Phong chống trả, lấy điện thoại, ghế, ném và đánh vào mặt đầu của Hoài.
Tức giận, Hoài lấy con dao còn lại trong túi quần đâm nhiều nhát vào người làm Phong tử vong.
Còn liên quan đến hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử và tuyên phạt các bị cáo là Nguyễn Thanh Khoa.
Chú huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, 7 năm tù giam về tội giết người.
Hai bị cáo khác là Võ Ngọc Thiên cùng chú huyện Tuy Phước.
Bị xử 2 năm tù treo và thử thách 4 năm.
Trần Văn Định trú tại thành phố Quy Nhơn bản án 2 năm tù giam.
Cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Vào đêm ngày 2 tháng 2 năm 2019, khi nghe tin người thân là Nguyễn Văn Thanh.
Bị đâm đang nằm cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Khi biết người đâm Thanh là Đỗ Quang Hùng cũng đang cấp cứu ở đây.
Hai đối tượng Võ Ngọc Thiên và Trần Văn Định đã nhảy vào phòng cấp cứu.
La hét, chửi bới, đe dọa và đánh Hùng.
Hành vi côn đồ trên khiến các nhân viên y tế đang thực hiện nhiệm vụ cấp cứu.
Tại đây hoảng loạn, không thực hiện được nhiệm vụ.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động của bệnh viện, gây mất an ninh trật tự nơi công cộng.
Bực tức vì anh rể là Đỗ Quang Hùng đang cấp cứu mà còn bị đánh.
Nên Nguyễn Thanh Khoa đã rút dao xếp từ túi quần đâm liên tiếp nhiều nhát.
Trúng vào vùng lưng, cổ ngực của Võ Ngọc Thiện, gây liệt nửa người, tỷ lệ thương tật là 90.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng VCCA thuộc Bộ Công Thương.
Vừa công bố ghi nhận các thông tin tài liệu trên mạng internet.
Về việc một số tổ chức cá nhân mời gọi người dân sử dụng một ứng dụng điện tử.
Có tên là Limbic Ads hay là Infobot.
Như một hình thức đa cấp trái phép.
Ngoài các công dụng trị bệnh thì các đối tượng này giới thiệu những người tham gia.
Mời gọi thêm các thành viên khác để được hưởng hoa hồng với lợi ích theo mô hình đa cấp.
Để biết thêm chi tiết, xin mời quý vị theo dõi phóng sự sau. Cái công nghệ ứng dụng về điện toán đám mây này để đưa vào cơ thể để giúp chúng ta, cơ thể chúng ta cân bằng âm dương để chúng ta đẩy lùi bệnh tật, đó là một điều vô cùng vi diệu. Tôi đang làm cái điều này, thứ nhất là thải độc, thứ hai.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Nhiều người nói. Sau khi tôi quan tâm đến sản phẩm này trên ứng dụng thì tôi cảm thấy đây là một sản phẩm đa cấp, là mua sản phẩm và giới thiệu sản phẩm chứ chưa chữa được một bệnh gì cả. Bản thân là người tiêu dùng thì tôi rất là hoang mang vì tại sao mọi người có thể, nhiều người có thể chữa bệnh trên cái phần mềm này. Theo chị Quyên chia.
Sẻ, những người tham gia được khuyến khích mời gọi thêm các thành viên khác để được hưởng hoa hồng, lợi ích theo mô hình đa cấp. Cụ thể.